cần phối hợp cả thực phẩm dầu đạm động vật như cá thịt gà thịt bò trứng sữa và đạm thực vật các loại đậu nấm đậu phụ

Đậu, nấm, đậu phụ. Các loại thực phẩm giàu vitamin và khoáng chất. Nhóm vitamin bao gồm vitamin A có trong gan động vật, các loại rau củ có màu vàng, đỏ, xanh sẫm.
Vitamin C như quả ổi, cam, chanh, đu đủ, bưởi, nhãn, kiwi, ớt chuông, rau ngót, cần tây, rau đay, rau cải.
Vitamin D có trong dầu gan cá, nhất là ở các loại cá béo, cá trích.
Vitamin E, dầu thực vật, quả hạch, hạt hướng dương, mầm lúa mì, hạt ngũ cốc toàn phần, đậu phộng, rau bina, cải xoăn.
Acid folic có thể tìm thấy trong thịt bò, cam, các loại rau màu xanh đậm.
Vitamin B6 ở trong cá hồi, cá ngừ, các loại trái cây, rau củ đa dạng.
Vitamin B12 có ở trứng, thịt, cá, phô mai.
Nhóm khoáng chất bao gồm sắt, gan động vật, nghêu, vừng, các loại động.
Kẽm, các loại sò, thịt động vật, vừng, đậu.
Đồng, nội tạng động vật và ngũ cốc nguyên cám.
Selen có trong nội tạng và thịt động vật, hải sản.
Đảm bảo.
Đa dạng thực phẩm để hỗ trợ tăng cường hệ miễn dịch.
Nhóm thực phẩm chứa flavonoid giúp tăng khả năng chống oxy hóa, tăng cường miễn dịch của cơ thể.
Và đã được chứng minh là có thể ức chế các hoạt động của nhiều loại virus.
Trong đó, quả họ dâu, berry, trà xanh, cần tây, hành tây, trái cây họ cam chanh bưởi.
Các loại rau gia vị như các loại húng, tía tô, súp lơ xanh, cải xanh, táo, gừng, tỏi, nghệ.
Và các loại rau lá màu xanh, dầu ô lưu, đậu nành.
Nhóm thực phẩm chứa các vi sinh vật sống có lợi cho sức khỏe.
Probiotics và chất xơ prebiotics.
Đối với probiotics, ta có thể tìm thấy trong sữa chua, sữa, phô mát.

Bần, cà pháo.
Đối với prebiotics có trong hạt óc chó, sô cô la đen, hành tây, yến mạch, táo, tỏi tây, đậu lăng đỏ.
Nhóm chất béo, đặc biệt là chất béo dầu omega 3.
Ưu tiên sử dụng những loại chất béo không no như cá, quả bơ, dầu ô liu, dầu đậu nành, dầu hướng dương.
Hơn là những chất béo no ở trong thịt mỡ, bơ thực vật, dầu dừa, phô mát.
Omega 3 là axit béo thiết yếu, cơ thể không tự tổng hợp được.
Có vai trò chống viêm và cải thiện hệ miễn dịch, có nhiều trong dầu cá, dầu gan cá tuyết, cá mòi, cá hồi, cá ba sa, cá bơn, cá trích, cá thu hay cá ngừ.
Uống đủ nước theo nhu cầu và đúng cách.
Uống 1,5 đến 2 lít nước mỗi ngày, nước đun sôi để nguội hoặc đã tiệt trùng.
Uống từ từ, từng ngụm nhỏ và chia đều trong ngày, ngay cả khi không khát, không uống nhiều nước trước khi đi ngủ.
tránh các loại thức uống có ga
Loại thức uống có ga, nước ngọt, đồ uống có chứa cồn.
Xây dựng lối sống, tập luyện sinh hoạt lành mạnh.
Luyện tập đều đặn cả khi ở trong nhà, cường độ vừa phải, phù hợp với tình trạng sức khỏe, nên tập luyện hàng ngày, tối thiểu 30 phút mỗi ngày.
Duy trì nếp sinh hoạt lành mạnh, ngủ đủ giấc 7 tám tiếng một ngày, không lạm dụng rượu bia, không hút thuốc.
Giữ tinh thần lạc quan, suy nghĩ về những điều tích cực, tránh lo lắng thái quá.
Rửa tay thường xuyên bằng xà phòng, nước sát khuẩn và tránh đưa tay lên mắt, mũi, miệng.
Sử dụng hợp lý và đa dạng các loại thực phẩm.
Hạn chế thức ăn chiên xào, nhiều dầu mỡ, thực phẩm chế biến sẵn, đồ hộp, mì tôm, chứa nhiều chất béo, đường và muối không tốt cho cơ thể.
Lượng muối tối đa một ngày là 5 gram, kể cả muối trong thực phẩm.